Phiên tòa xét xử với bị cáo Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Cùng 7 đồng phạm bước sang ngày làm việc thứ hai.
Trước khi bước vào phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát đã tiến hành luận tội và đề nghị mức án với các bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hà Văn Thắm mức án từ 10 đến 12 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp với bản án trước, Hà Văn Thắm phải chịu mức án tù chung thân.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Thủy và Vũ Thị Thùy Dương bị đề nghị tuyên phạt từ 36 đến 42 tháng tù.
Tổng hợp với bản án trước là 7 năm và 7 năm 6 tháng tù.